Ngày hôm nay 31 tháng 8, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai hội nghị trực tuyến nghiên cứu học tập.
Quán triệt triển khai nghị quyết số 58 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển tỉnh Thanh Hóa.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo đề án.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Để thực hiện thành công nghị quyết số 58 là nhiệm vụ hết sức nặng nề và vô cùng quan trọng.
Chính vì vậy, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thanh Hóa phải nhận thức sâu sắc về tinh thần.
Nội dung của nghị quyết số 58, tỉnh Thanh Hóa phải tuyên truyền để mọi người dân nắm được nội dung.
Của nghị quyết để người dân đồng tình, ủng hộ, đồng thời giám sát quá trình triển khai nghị quyết.
Số 58 của các cấp ủy, đảng ủy, chính quyền trong quá trình thực hiện.
Nghị quyết số 58 đặt ra mục tiêu xây dựng Thanh Hóa trở thành một cực tăng trưởng mới của khu vực.
Và cả nước với tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân.
Giai đoạn 2026-2030 đạt 9,2% trở lên, kim ngạch xuất khẩu đạt 15 tỷ đô la Mỹ.